Hà Nội từ lâu đã nổi tiếng với những món ăn hấp dẫn, đậm đà và thu hút thực khách.
Nhằm quảng bá văn hóa ẩm thực của Việt Nam và phục vụ tốt nhất cho hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên sắp diễn ra.
Những cửa hàng kinh doanh ẩm thực tại thủ đô Hà Nội cũng đã có sự chuẩn bị chú đáo.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm để có thể tiếp đón du khách.
Một Hà Nội thanh bình, thân thiện.
Và nền ẩm thực phong phú đa dạng.
Cửa hàng chả cá Lã Vọng nằm trong khu phố cổ.
Luôn là điểm đến hấp dẫn, thu hút du khách mỗi khi đến với mảnh đất Hà Thành.
Hương vị thơm ngon mang nét đặc trưng rất riêng của Hà Nội.
Ăn ở đây rất ngon mà thực sự là tôi đến là 4-5 lần, lần nào nó cũng quyến rũ tôi.
Rất là hấp dẫn.
Đây là lần đầu tiên tôi được thưởng thức món ăn này.
Nhưng tôi cảm thấy rất là ngon, hương vị rất đậm đà và hấp dẫn.
Đến với Hà Nội, du khách còn có thể thưởng thức nhiều món ngon đặc sản nổi tiếng như bún chả.
Với hương vị đậm đà của thịt nướng hòa quyện cùng với bún.
Hay món phở thơm lừng đặc trưng của người Việt.
Những ai yêu thích cà phê thì càng không thể bỏ qua món cà phê trứng.
Du khách đến với Hà Nội có thể khám phá văn hóa ẩm thực Hà Nội để thưởng thức những món ngon.